Thưa quý vị, nói về các phương pháp phòng chống COVID-19 tại gia thì nhiều vô kể.
Song hiện nay, một phương pháp đang gây nhiều tranh cãi là xông hơi bằng các loại thảo dược như sả, gừng, chanh.
Nhiều người khuyên nhau cách này là tốt, có ý kiến khuyên là không nên xông.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, chuyên gia đầu ngành về hồi sức tích cực đã nêu quan điểm của mình về vấn đề này.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, nguyên trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai.
Chủ tịch Hội Hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam. Dựa trên nghiên cứu khoa học của Đức đăng trên tạp chí PLOS One cho thấy rằng.
Việc tăng nhiệt độ 40 độ C làm ức chế khả năng nhân lên của SARS-CoV-2 trên các tế bào biểu mô đường hô hấp.
Còn theo nghiên cứu đăng trên tạp chí của Hội Vi sinh Mỹ ASM cho thấy rằng vai trò của nhiệt độ và độ ẩm.
Đến việc loại bỏ virus trên các bề mặt như thép, nhựa, găng tay.
Tăng nhiệt độ từ 24 lên đến 35 độ qua tính toán cho thấy loại bỏ virus rất nhanh.
Từ các nghiên cứu khoa học của thế giới, giáo sư Bình đã liên tưởng đến việc xông hơi bằng các loại thảo dược của các cụ nhà ta khi xưa.
Giáo sư Bình cũng chia sẻ rằng là bản thân ông nhờ tích cực xông hơi nên là bệnh với mũi của ông cũng thuyên giảm nhiều, lại thư giãn cơ thể.
Theo giáo sư Bình thì nên xông cho cả gia đình cùng lúc, ngay cả đeo khẩu trang vẫn có thể mắc hoặc là chưa có biểu hiện lâm sàng.
Xông giúp phòng bệnh cho người khỏe trong cùng một gia đình.

Với gia đình có máy xông thì có thể dùng máy xông hơi, nhỏ tinh dầu vào để xông và hít xông mũi họng phòng bệnh COVID-19.
Nhà nào mà không có máy xông thì có thể dùng nồi lá xông, cho các thảo dược vào, đun sôi để một lúc, hít dần ra từng tí một, tránh bị bỏng hơi nóng.
Có thể thêm tinh dầu nếu như muốn.
Bác sĩ Bình cũng đề nghị ngành y tế cần có những nghiên cứu khoa học về vấn đề áp dụng xông hơi trong mùa dịch COVID-19.
Nghiên cứu xem những gia đình áp dụng xông hơi, ngoài thay đổi các triệu chứng lâm sàng thì cần xét nghiệm virus hàng ngày để đánh giá hiệu quả của liệu pháp này và khả năng lây truyền đến đâu để có kết luận chính xác.
Bác sĩ Bình khuyến cáo trong đại dịch COVID-19 hiện nay, mỗi người dân nên trang bị cho mình những vũ khí để chống lại SARS-CoV-2.
Đó là tiêm vaccine phòng covid mười chín kết hợp tuân thủ 5K của ngành y tế.
Đó là nội công.
Ngoài ra chúng ta có thể thêm biện pháp xông hơi cho cả nhà.
Một cái biện pháp ngăn ngừa, giảm bớt nguy cơ SARS-CoV-2 xâm nhập từ bên ngoài.
Chuyên gia này cảnh báo với người dân không nên tin vào các loại thuốc, cách chữa trị COVID không được cơ quan chức năng cho phép kiểm duyệt tràn lan hiện nay.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, để phòng bệnh COVID-19 thì nên xông phòng, xông mũi họng bằng thảo dược và lưu ý không xông trực tiếp vào người.
Trong bối cảnh số F mới tăng mạnh và tỷ lệ người điều trị tại nhà chiếm đa số như hiện nay.
hiện đã xuất hiện tình trạng người dân không được chữa trị covid mười chín
Điều trị COVID-19 và tự điều trị theo các kiến thức truyền miệng hoặc bác sĩ Google.
Lợi dụng tâm lý lo lắng khi phải tự túc chữa bệnh của người dân.
Nhiều kẻ xấu đã không ngại giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ nước ngoài.
Mới đây trên Facebook tích xanh của Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Chia sẻ một số quan điểm đối với việc người dân không tiếc tiền lùng sục một số loại thuốc ngoại không rõ nguồn gốc.
Với niềm tin là sẽ trị được COVID-19 một cách dễ dàng.
Ông cũng chia sẻ lại bài viết của dược sĩ Hà Quang Tuyến, trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để cảnh báo người dân.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân, nhiều cá nhân giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc về Việt Nam.
Như Arbidol thành phần Umifenovir, Areplivir thành phần Favipiravir.
Các thuốc này được quảng cáo có khả năng phòng chống lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19.
Các thuốc xách tay này được giao bán trực tiếp trên hội nhóm.
Trang cá nhân trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, Shopee.
Nên người dân rất dễ tiếp cận và tìm mua.
Trong khi nguồn gốc xuất xứ và tác dụng thì không rõ ràng.
Arbidol là thuốc kháng virus phổ rộng được cấp phép sử dụng để dự phòng và điều trị cúm mùa tại Trung Quốc và Nga từ năm 2004.
Tuy nhiên, trong điều trị COVID-19, loại thuốc này chỉ là một trong số các thử nghiệm lâm sàng trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Để tìm hướng tiếp cận điều trị như nhiều loại thuốc khác.
Bên cạnh đó thì một nghiên cứu tổng quan cho thấy.
Không có sự khác biệt về hiệu quả giữa việc dùng Arbidol và không dùng Arbidol ở bệnh nhân COVID-19.
Sử dụng Arbidol có nguy cơ cao gặp tác dụng phụ hơn như là rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy và nôn.
Tại Việt Nam, quy trình cấp phép thuốc rất chặt chẽ.
Vì thuốc là một mặt hàng đặc biệt liên quan sức khỏe của con người, cả trước mắt và lâu dài.
Điều này nhằm mục đích đảm bảo tác dụng hiệu quả của thuốc đối với nhân dân khi sử dụng.
Dược sĩ Hà Quang Tuyến cho biết rằng là nếu sản phẩm này thực sự có chất lượng, tác dụng.
Thì Bộ Y tế đã liên hệ đưa thuốc về theo đường ngoại giao, đường chính thức để nhân dân sử dụng.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Dược sĩ Tuyến cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tự ý tìm mua.
Mà dùng thuốc trị covid mười chín theo thông tin truyền tải.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng không mang lại lợi ích gì so với không dùng thuốc.
Mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng, thậm chí có thể làm trầm trọng tình trạng COVID-19 ở người bệnh. Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác. Như vậy, theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, các F0 điều trị tại nhà đã được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.

Cách ly điều trị đủ 7 ngày và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh.
Tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Cũng theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế.
Có 5 mức phân loại bệnh đối với người mắc covid mười chín.
Trong đó, Bộ Y tế đã đưa nhóm F không triệu chứng vào mức đầu tiên.
Theo đó, F được xếp vào nhóm này nếu không có triệu chứng lâm sàng.
Ngoài ra, nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 hơn 96% khi thở khí trời.
Hướng dẫn này cũng quy định cụ thể hơn các trường hợp cho người mắc covid mười chín.
Điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị như sau.
Đối với người bệnh covid mười chín, thời gian cách ly điều trị tại cơ sở thu dung điều trị.
Ít nhất 5 ngày, giảm các triệu chứng lâm sàng.
Hết sốt, không dùng thuốc hạ sốt, trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Và có kết quả test pcr âm tính hoặc nồng độ virus thấp hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Ngược lại sẽ không phải tiếp tục cách ly đủ 10 ngày, không nhất thiết phải làm tại xét nghiệm.
Sau khi ra viện, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào thì báo ngay cho y tế và xử trí kịp thời, tuân thủ thông điệp 5K.
Đối với người bệnh COVID-19 có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo.
Cách ly điều trị tại cơ sở cách ly điều trị ít nhất 5 ngày sau khi đỡ giảm nhiều triệu chứng lâm sàng của covid mười chín.
Và hết sốt từ 3 ngày trở lên và test pcr âm tính hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Hoặc chuyển sang cơ sở khoa khác điều trị bệnh kèm theo hoặc bệnh nền nếu cần để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Nếu xét nghiệm pcr dương tính hoặc test nhanh còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người bệnh covid mười chín điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực khỏi covid mười chín.
Trong tình trạng nặng nguy kịch do bệnh lý khác.
Đã cách ly điều trị covid mười chín tối thiểu 14 ngày và kết quả xét nghiệm bằng pcr âm tính.
Hoặc nồng độ virus thấp được xác định đủ tiêu chuẩn khỏi covid mười chín.
Được chuyển sang cơ sở hồi sức tích cực khác hoặc khoa điều trị phù hợp để tiếp tục chăm sóc điều trị.
Theo quy định cũ tại quyết định số 4689 chỉ nêu điều kiện xuất viện với trường hợp không có triệu chứng lâm sàng.
Trong suốt thời gian điều trị và các trường hợp có triệu chứng lâm sàng.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, thành viên nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ người bệnh COVID-19 ở Hà Nội cho biết.
Một số F hết triệu chứng, hết sốt người khỏe lên, thậm chí âm tính sau 4 đến 6 ngày.
Nhưng đến ngày thứ 8 đến ngày thứ 10 thì đột ngột chuyển nặng, không khó thở nhưng chỉ số oxy trong máu SpO2.
Giảm chỉ còn 60 70% và có người đã không qua khỏi, đa số đều phải nhập viện cấp cứu.
Bác sĩ Hoàng thông tin, thiếu oxy thầm lặng được chẩn đoán khi người bệnh không cảm thấy khó thở.
Nhưng SPO2 lại giảm dưới 94%. Theo thống kê, gần 20% bệnh nhân nhập viện cảm thấy không hề khó thở.
Trong khi biểu hiện CT scan bất thường 86% và cần phải bổ sung oxy 40.
Đây là một tỷ lệ khá cao, do đó mọi người cần hết sức chú ý.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác cho biết, nằm sấp giúp phân bố máu cho những vùng phía sau, rất quan trọng trong điều trị COVID-19 ở giai đoạn sớm và có thể điều trị lâu dài giúp cải thiện oxy máu. Ngoài ra, những vùng phổi phía sau lưng.

Chỗ ít oxy mà máu lại đến nhiều, cân bằng thông khí tới máu. Các bác sĩ khuyên thường xuyên đo SPO2 là một trong những yêu cầu cần thiết với người bệnh F0.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo F có bệnh nền, tim mạch.
Gút, tăng huyết áp, chưa tiêm vaccine hoặc chưa đủ mũi càng phải chú ý hơn đến tình huống này.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Học viện Quân y cho biết.
Người dân có thể chuẩn bị một số loại thuốc như hạ sốt, Efferalgan, Panadol.
Nhóm thuốc chữa ho, thuốc điều trị tiêu chảy, nước xúc miệng, cồn sát trùng.
Thuốc chữa bệnh nền nếu F có bệnh nền nên chuẩn bị đủ cho 4 tuần.
Loại thuốc xịt mũi, vitamin C, kẽm, thảo dược trị cảm, trị ho, nước uống thông thường, nước bù điện giải.
Theo các bác sĩ, đây là những thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình.
Đặc biệt trong mùa dịch vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Đáng chú ý, các triệu chứng của COVID-19 thường xuất hiện vào ban đêm.
Nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay.
Bên cạnh đó, khi trở thành F1, F, mỗi người cần chuẩn bị thêm.
Lương thực đủ cho thời gian cách ly nếu ở một mình.
Dung dịch vệ sinh nhà cửa và khử khuẩn.
Giấy vệ sinh, khăn giấy, quần áo thoải mái.
Chỗ ở cách ly đảm bảo quy định.
Số điện thoại của các cơ sở y tế trong khu vực.
Phòng cấp cứu và các tài liệu hướng dẫn cập nhật nhất về phòng chống dịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé